Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương vừa cho biết, Bộ Thương mại Mỹ đã thông báo trên hệ thống nội bộ về quyết định sơ bộ của đợt rà soát thuế chống bán phá giá lần thứ 15.
Cho giai đoạn từ ngày 1 tháng 8 năm 2017 đến ngày 31 tháng 7 năm 2018 đối với sản phẩm cá tra, cá ba sa của Việt Nam xuất khẩu sang thị trường này.
Theo đó, mức thuế sơ bộ cho bị đơn bắt buộc là 0 usd một kg, thuế xuất cho bị đơn tự nguyện cũng là 0 usd một kg.
Thuế suất toàn quốc là 2,39 usd một kg.
Mức thuế này thấp hơn rất nhiều so với kết quả cuối cùng của đợt giả soát thuế chống bán phá giá lần thứ 14.
Với lần lượt 1,37 và 2,39 usd một kg cho bị đơn bắt buộc và bị đơn tự nguyện.
Theo thông báo, DOC sẽ ban hành kết luận cuối cùng trong vòng 120 ngày kể từ ngày ra kết luận sơ bộ, dự kiến vào khoảng tháng 2 năm 2020.
Bộ Công Thương khuyến nghị các doanh nghiệp xuất khẩu liên quan của Việt Nam tiếp tục tham gia hợp tác đầy đủ với DOC và Bộ Công Thương.
Trong các giai đoạn tiếp sau để bảo đảm kết quả cuối cùng khả quan tích cực.